Tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa, Hội nghị Thứ trưởng Tài chính và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương do Bộ Tài chính cùng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì đã chính thức khai mạc.
Khoảng 150 đại biểu, đại diện của 21 nền kinh tế thành viên APEC và các tổ chức quốc tế đã tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Bộ Tài chính Trần Xuân Hà nhấn mạnh với chủ đề quốc gia APEC hai nghìn.
Là tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai. Theo đó, các chủ đề ưu tiên sẽ tập trung vào các vấn đề như thúc đẩy tăng cường bền vững.
Sáng tạo và bao trùm, đẩy mạnh liên kết kinh tế sâu rộng, nâng cao năng lực cạnh tranh, tăng cường an ninh lương thực và nông nghiệp bền vững.
Thích ứng với biến đổi khí hậu. Thứ trưởng Bộ Tài chính Trần Xuân Hà cho biết, sau khi tham vấn ý kiến của các nền kinh tế thành viên.
Đã đề xuất nội dung thảo luận trong khuôn khổ tiến trình Bộ trưởng Tài chính APEC 2017, tập trung vào các vấn đề.
Đầu tư dài hạn cho cơ sở hạ tầng, tài chính và bảo hiểm rủi ro thiên tai, xói mòn cơ sở thuế và chuyển dịch lợi nhuận và tài chính toàn diện.
Các chủ đề nghiên cứu sẽ được báo cáo lên Hội nghị Bộ trưởng Tài chính vào tháng 10 năm 2017.
Hội nghị Thứ trưởng Tài chính và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương APEC diễn ra trong 2 ngày từ 23 đến 24 tháng 2 năm 2017.
Đây là hoạt động đầu tiên của tiến trình Bộ trưởng Tài chính Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Trong chuỗi các sự kiện năm APEC 2017 của Việt Nam.